Dụng bao cao su khi quan hệ tình dục giúp cho phòng ngừa những bệnh lây nhiễm qua đường tình dục và cũng là biện pháp tránh thai an toàn.
Nhưng việc sử dụng bao cao su có thực sự an toàn và không có tác dụng phụ hay không?
Hãy cùng tìm hiểu những vấn đề này qua bài viết của bác sĩ Đình Liên.
Theo bác sĩ Đình Liên, sau khi quan hệ tình dục, một số người thường xuyên bị ngứa và khó chịu ở vùng kín.
Nguyên nhân của tình trạng này rất có thể là do bị dị ứng bao cao su.
Trong đó, bao cao su làm từ mủ cao su là loại dễ gây dị ứng nhất.
Khi bị dị ứng bao cao su thường có các biểu hiện như ngứa ngáy, nổi mề đay, mẩn ngứa, sưng vùng kín, đau đầu, khó thở, chóng mặt.
Trường hợp nặng có thể gây sốc phản vệ, dẫn đến tử vong nếu không xử lý kịp thời.
Các triệu chứng dị ứng bao cao su ở nam và nữ khá giống nhau.
Tuy nhiên, do màng nhầy trong âm đạo của nữ giới hấp thụ protein trong mủ cao su nhanh hơn màng nhầy trên dương vật.
Nên phụ nữ có khả năng cao sẽ gặp phải phản ứng dị ứng toàn thân.
Tuy nhiên, theo các nhà nghiên cứu Mỹ, tỷ lệ người bị dị ứng và các trường hợp dị ứng với mủ cao su tự nhiên là rất ít.
Để phòng tránh, nên sử dụng bao cao su làm từ mủ cao su nhân tạo thay vì mủ cao su tự nhiên.
Các loại bao cao su hiện nay thường được sản xuất rất mỏng để tăng độ kích thích trong cuộc yêu.
Tuy nhiên, một số người vẫn cho rằng họ bị giảm kích thích khi sử dụng bao cao su khi làm chuyện ấy.
Một số cặp vợ chồng cho rằng khoái cảm trong khi quan hệ tình dục bị giảm do sự cản trở của bao cao su.
Nhưng thực sự thì trên thị trường hiện nay có rất nhiều loại bao cao su với nhiều hình dạng, kích thước, màu sắc, hương thơm, kết cấu, chất liệu khác nhau.
Vì vậy, có thể có loại phù hợp với nhu cầu của bạn để yêu một cách thoải mái và thú vị nhất.
Bên cạnh các phương pháp tránh thai như đặt vòng, uống thuốc tránh thai, cấy thuốc tránh thai, thắt ống dẫn tinh.
Thì sử dụng bao cao su là một trong những biện pháp được sử dụng phổ biến nhất hiện nay.
Điều này có nghĩa là sử dụng bao cao su thực chất là một biện pháp ngừa thai.
Tuy nhiên, không có biện pháp tránh thai nào đảm bảo 100% và bao cao su cũng vậy.
Nguyên nhân là do chất lượng của bao cao su cần phải dùng đúng theo hạn sử dụng theo quy định của nhà sản xuất và cũng cần phải bảo quản đúng cách.
Chất lượng bao cũng bị ảnh hưởng nếu để ở nơi quá nóng.
Các chất dầu bôi trơn cũng bị khô nếu quá hạn sử dụng.
Bao dễ bị rách nếu bị vật nhọn đâm phải, hoặc cũng có thể do sử dụng bao cao su sai cách.
Bao cao su còn là biện pháp hiệu quả nhất để tránh các bệnh lây qua đường tình dục như HIV, lậu, giang mai.
Tuy nhiên, không có nghĩa là dùng bao cao su rồi thì hoàn toàn đảm bảo bạn sẽ không mắc bệnh.
Các vùng da bị bệnh không được bao cao su bảo vệ vẫn có thể có khả năng lây nhiễm cho người khác.
Ngoài ra, bao cao su không có khả năng chống lây nhiễm các bệnh ngoài da như ghẻ, nhiễm trùng.
Để bao cao su được phát huy tác dụng tốt nhất và hạn chế các tác dụng phụ.
Nên chọn bao cao su của những thương hiệu uy tín từ các cửa hàng chính hãng.
Không sử dụng sản phẩm không rõ nguồn gốc, cẩn thận hàng nhái, hàng kém chất lượng vì luôn tiềm ẩn rủi ro về sức khỏe.
Vậy để sử dụng bao cao su an toàn thì cần sử dụng như thế nào?
Thứ nhất, phải chọn bao cao su đúng cách.
Hiệu quả của bảo vệ bao cao su trong thực tế thấp hơn rất nhiều so với khuyến cáo của nhà sản xuất.
Điều này là do mọi người không sử dụng bao cao su đúng cách.
Thường làm hỏng bao cao su trong quá trình sử dụng và khiến nó trở nên phản tác dụng.
Khi mua bao cao su, có thể thử một chút để tìm được loại bao cao su phù hợp với mình.
Nếu quá chật, bao cao su sẽ dễ bị đứt hơn, nếu quá lỏng, nó có thể bị tuột ra.
Một số nam giới thấy rằng bao cao su làm giảm cảm giác hoặc không thoải mái khi đeo.
Bạn có thể thích một loại bao cao su nhất định vì nó thoải mái hơn cho bạn hoặc mang lại cảm giác cao hơn trong khi quan hệ tình dục.
Một số bao cao su được bôi chân bằng nonoxynol 9.
Một chất tiêu diệt tinh trùng và giúp tránh thai.
Tuy nhiên, bao cao su không có chất diệt tinh trùng là một lựa chọn tốt hơn vì một số lý do.
Bao cao su diệt tinh trùng dường như không hiệu quả hơn bao cao su bôi trơn trong việc tránh thai.
Nonoxynol 9 có thể gây kích ứng hoặc làm hỏng các tế bào da ở âm đạo hoặc trực tràng.
Điều này có thể làm tăng nguy cơ mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Thuốc diệt tinh trùng không giúp bảo vệ bạn hoặc bạn tình chống lại HIV/AIDS hoặc các bệnh lây truyền qua đường tình dục khác.
Bao cao su diệt tinh trùng có giá thành cao hơn các loại bao khác và hạn sử dụng ngắn hơn.
Thứ hai, cần phải sử dụng hiệu quả và an toàn để phòng bệnh.
Cần bảo quản bao cao su ở nơi khô ráo, thoáng mát.
Việc tiếp xúc với không khí, nhiệt và ánh sáng làm tăng khả năng bị rách bao cao su.
Không giữ bao cao su trong ví tiền hoặc túi sau quá một tháng.
Không cất bao cao su trong ngăn đựng găng tay trong thời gian dài.
Ma sát và nhiệt có thể khiến bao cao su bị vỡ và kém tác dụng hơn.
Kiểm tra ngày hết hạn.
Không sử dụng bao cao su quá hạn sử dụng.
Kiểm tra bao cao su xem có bị hư hỏng không.
Kiểm tra độ giòn, vết rách nhỏ hoặc lỗ kim châm trước khi sử dụng.
Đảm bảo chỉ sử dụng chất bôi trơn chống nước.
Nếu sử dụng bao cao su làm từ mủ cao su.
Không sử dụng chất bôi trơn gốc dầu như dầu khoáng, dầu em bé, dầu ô lưu và các loại dầu ăn khác.
Kem đánh răng, kem chống nắng, kem dưỡng ẩm hoặc kem dưỡng da.
Vì có thể làm suy yếu và khiến bao cao su bị rách vỡ.
Không bao giờ sử dụng lại bao cao su vì sẽ làm tăng nguy cơ mang thai.
Và lây truyền các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Chỉ sử dụng bao cao su từ mủ cao su hoặc polyurethane.
Để ngăn ngừa các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Đọc thông tin được công bố trên bao bì về chất liệu.
Và xem có được dán nhãn để phòng ngừa bệnh lây truyền qua đường tình dục hay không.
Sử dụng bao cao su trong bất kỳ hoạt động tình dục nào.
Điều này sẽ giúp bảo vệ bạn khỏi các bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Cho dù bạn có quan hệ tình dục qua đường âm đạo, miệng hay hậu môn.
Cách sử dụng bao cao su đúng cách với nam giới.
Bước 1. Kiểm tra bên ngoài bao cao su.
Trước khi sử dụng bao cao su, cần đọc kỹ hướng dẫn sử dụng.
Và kiểm tra hạn sử dụng ghi trên bao bì.
Bao cao su phải còn nguyên vẹn nằm trong vỉ.
Sau khi mở túi chứa bao cao su nên sử dụng ngay.
Không nên mở quá lâu mới dùng vì không khí sẽ tràn vào bên trong bao cao su.
Và rất dễ bị rách.
Bước 2, bóc và kiểm tra bên trong bao.
Cần kiểm tra bao cao su bị thủng hoặc rách hay không.
Nếu bao cao su bị rách sẽ làm mất tác dụng tránh thai.
và phòng bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Đặc biệt khi bóc thì nên dùng tay xé nhẹ nhàng.
Theo hướng dẫn chỉ dẫn ở bên ngoài.
Tuyệt đối không nên dùng dao hay kéo để xé.
Vì như vậy rất dễ làm cho bao cao su bị rách hoặc thủng.
Sau khi đã bóc xong thì nên dùng tay nhẹ nhàng.
Bóp núm bên trên trong bao cao su để cho không khí được đẩy hết ra ngoài.
Bước 3. Mang bao cao su.
Khi chụp bao cao su vào đầu dương vật.
Vòng cuốn bao cao su phải ở phía ngoài.
Dùng tay cuốn xuống gốc dương vật.
Trong lúc quan hệ, nếu bao cao su bị cuốn ngược lên.
Hãy cuốn xuống lại ngay để tránh tình trạng tuột bao ra ngoài.
Bước 4. Tháo bao cao su.
Sau khi xuất tinh, dương vật sẽ nhanh chóng xìu xuống.
Vì vậy, cần chủ động rút dương vật ra.
Và giữ chặt bao cao su ở gốc dương vật.
Để tránh làm rơi vãi tinh dịch vào âm đạo.
Sau đó lấy bao ra, gói cẩn thận và cho vào thùng rác.
Cách sử dụng bao cao su cho nữ.
Dù không phổ biến nhưng chị em phụ nữ.
Vẫn có bao cao su dành cho riêng mình.
Vì vậy, chị em cũng cần biết cách sử dụng bao cao su cho đúng.
Bước 1. Kiểm tra bên ngoài bao cao su.
Cũng giống như nam giới, khi sử dụng bao cao su nữ giới.
Khi bắt đầu cũng phải quan sát bên ngoài.
Xem bao có còn hạn sử dụng hay không.
Bước 2, bóc bao và kiểm tra bên trong.
Dùng tay xé nhẹ nhàng và cẩn thận theo mép bao.
Chú ý đừng để bị rách hay thủng bao.
Đồng thời lúc này cũng phải kiểm tra xem.
Có bao bị thủng hoặc rách hay không.
Sau đó, bóp nhẹ nhàng vòng nhỏ và xoa nhẹ nhàng.
Cho dịch nhờn thấm hết vào bao.
Rồi bóp hẹp vòng nhỏ lại rồi đưa vào âm đạo.
Lưu ý là nên làm cẩn thận nhẹ nhàng.
Và tránh để cho bao bị xoắn.
Sau đó có thể thực hiện giao hợp như bình thường.
Bước 3. Tháo bao cao su.
Sau khi quan hệ tình dục, cần thận trọng khi tháo bao cao su.
Tránh để tinh dịch rơi trở lại vùng âm đạo.
Sau đó đem bỏ vào thùng rác.
Những sai lầm thường gặp khi sử dụng bao cao su bao gồm.
Sử dụng nhiều bao cao su cùng lúc.
Bảo quản bao cao su ở nhiệt độ cao.
Làm rách bao khí bóc.
Không kiểm tra bao trước khi sử dụng.
Lựa chọn sai dung dịch bôi trơn.
Tái sử dụng bao cao su.